Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội thông tin đơn vị đã đề xuất lên Sở Y tế Hà Nội về việc mở dần một số hoạt động thiết yếu.
Theo đó sẽ xem xét mở lại một số hoạt động kinh doanh thiết yếu dự kiến từ ngày 22 tháng 6.
Trong đó đề xuất những cửa hàng ăn uống trong nhà, những hoạt động tập thể dục ngoài trời sẽ được hoạt động trở lại.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật nhấn mạnh là việc mở dần một số hoạt động thiết yếu dựa trên nguyên tắc không tập trung quá 20 người, đảm bảo giãn cách.
Quan trọng nhất là những dịch vụ ở vỉa hè thời gian tới vẫn chưa được hoạt động trở lại.
CDC Hà Nội nghiên cứu các yếu tố điều kiện và chỉ đề xuất dưới góc độ chuyên môn.
Sau khi đề xuất, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội sẽ căn cứ vào điều kiện và tình hình thực tế để ra quyết định.
Đối với các quán bia, nếu có mở thì vẫn phải đảm bảo giãn cách 50% số ngồi.
Theo ghi nhận thì những ngày qua Hà Nội đã không phát sinh thêm ca mắc COVID-19 mới.
Nhiều ổ dịch như là ở các chợ, cửa hàng mới ở huyện Đông Anh hay là ca bệnh đa khoa Đức Giang Long Biên.
Cơ bản được khống chế, công tác kiểm soát dịch tốt.